Trong khuôn khổ chuẩn bị cho hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 và các hội nghị cấp cao liên quan.
Sáng nay, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã chủ trì hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN.
Thay mặt Chủ tịch ASEAN 2020, đồng chí Phạm Bình Minh cho rằng đây là giai đoạn lửa thử vàng, gian nan thử sức của ASEAN.
ASEAN cần thể hiện sự đoàn kết gắn bó để có thể hoàn tất các ưu tiên sáng kiến của năm ASEAN hai nghìn hai mươi.
Hiện thực hóa tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2025, đồng thời ứng phó hiệu quả với các thách thức đang nổi lên, đặc biệt là đại dịch COVID-19.
Nhắc lại lập trường chung của ASEAN về Biển Đông, Việt Nam cam kết phối hợp chặt chẽ với các nước ASEAN và Trung Quốc.
Trong thực hiện đầy đủ, hiệu quả DOC và sớm đạt được Bộ Quy tắc ứng xử COC hiệu lực, thực chất và phù hợp với luật pháp quốc tế.
Đặc biệt là Công ước Luật Biển năm một nghìn chín trăm.